Công cuộc chống lại làn sóng bùng phát Omicron. Các quan chức bị sa thải từng làm việc tại các văn phòng quận, sân bay và bệnh viện.
Trong khi đó, ngày 22 tháng 4, Thượng Hải tiếp tục báo cáo thêm 11 ca tử vong do Covid-19 trong ngày thứ năm liên tiếp.
Đây cũng là ngày thành phố này thông báo số ca tử vong nhiều nhất trong đợt dịch mới, đưa tổng số trường hợp tử vong lên 36 người.
Hiện Thượng Hải vẫn còn 160 bệnh nhân nặng và 24 ca nguy kịch đang được điều trị tính đến ngày 21 tháng 4.
Hiện nay, chính quyền Thượng Hải đang từng bước khôi phục sản xuất.
Giới chức Thượng Hải cũng thông báo bắt đầu từ ngày 22 tháng 4 sẽ thực hiện chính hành động lớn nhằm sớm dẹp sạch các ca bệnh ngoài khu cách ly.
Bao gồm xét nghiệm hàng ngày trên toàn thành phố, giảm thiểu việc di chuyển của người dân và đẩy nhanh việc đưa các ca dương tính đến các trung tâm cách ly.
Hiện thành phố này vẫn trong trạng thái quản lý tỉnh toàn khu vực và người dân tiếp tục chịu sự quản lý chặt chẽ.
Tình hình dịch bệnh căng thẳng ở Thượng Hải kéo theo nhiều hệ lụy khác.
Bên cạnh những quan chức dốc lòng chống dịch đến đổ bệnh như hôm trước chúng tôi đưa tin.
Thì cũng có một số trường hợp cán bộ trốn tránh trách nhiệm, lơ là trong công tác phòng dịch hỗ trợ người dân.
Tổng số quan chức bị kỷ luật có thể lên tới 15 người.
Việc thắt chặt bộ máy chính quyền cũng là một trong những yếu tố quan trọng để công tác phòng chống dịch Covid-19 diễn ra thuận lợi.
Song đây cũng lại là gánh nặng đối với giới chức cầm quyền Thượng Hải khi phải thực hiện song song hai nhiệm vụ, củng cố chính trị và phòng dịch đầy căng thẳng. Quý vị thân mến, thông tin vừa

Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chúc quý vị có một buổi sáng tốt lành.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.